Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến ngày bảy tháng 4.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, nhiều khả năng xuất hiện mưa to, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại khu vực vùng núi.
Riêng vùng núi phía Bắc có khả năng cao xảy ra rông lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các địa phương cần chủ động ứng phó thiên tai tại các tỉnh miền núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Nhằm chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất và rông lốc.
Sét, mưa đá cũng như các tình huống bất thường, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh miền núi Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo.
Dự báo thiên tai để thông báo hướng dẫn kịp thời, thường xuyên tổ chức kiểm tra giả soát nơi ở an toàn.
Của người dân, sẵn sàng các phương án để chủ động ứng phó khi có tình huống, đặc biệt là bố trí lực lượng.
Xung kích, vật tư phương tiện tại chỗ, triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Và tổ chức khắc phục hậu quả được nhanh chóng, kịp thời, hiệu quả.